Tại huyện đảo Lý Sơn, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã tổ chức hội nghị tuyên truyền biển đảo cho cán bộ công chức huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Hơn 50 cán bộ công chức đứng đầu các xã đảo, cơ quan đơn vị huyện Lý Sơn đã được tập huấn các kiến thức, chính sách, thông tin mới về biển đảo.
Các cán bộ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã cung cấp các kiến thức về luật biển Việt Nam, Công ước Liên Hiệp Quốc về luật biển năm 1900.
Luật biển của các nước có vùng biển giáp ranh, vùng biển trồng lấn hoặc đang có tranh chấp, quy định về nguồn lợi thủy sản vùng biển, các giải pháp bảo vệ nguồn lợi hải sản trong tình hình mới hiện nay.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 cũng hỗ trợ, hướng dẫn cho cán bộ, công chức các xã đảo, đơn vị hành chính các biện pháp, cách thức tuyên truyền về biển đảo hiệu quả để tuyên truyền cho ngư dân Lý Sơn.
Trách nhiệm vai trò tuyên truyền của chính quyền địa phương, ngành chức năng sẽ giúp ngư dân bảo đảm an toàn đánh bắt, không vi phạm vùng biển nước khác đánh bắt hải sản.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 tuyên truyền, hỗ trợ cho cán bộ công nhân viên huyện đảo Lý Sơn, giúp cho huyện đảo bảo đảm hoạt động đánh bắt hải sản, giúp ngư dân thấy được tầm quan trọng của biển đảo.
Đối với quốc phòng an ninh cũng như hỗ trợ ngư dân quyết tâm bám biển vươn khơi để cảnh sát biển thực sự là điểm tựa vững chắc trên biển.